Hội nghị các tham tán thương mại, trưởng cơ quan thương vụ tại khu vực châu Âu đã diễn ra vào ngày 11 tháng 6 tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh, Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng.
Đại diện một số ban đảng cùng gần 20 tham tán công sứ, tham tán thương mại, trưởng cơ quan thương vụ Việt Nam tại khu vực châu Âu.
Hội nghị đã tập trung đánh giá hiện trạng, dự báo xu hướng tình hình kinh tế thương mại tại khu vực châu Âu và những tác động đến Việt Nam.
Trên cơ sở đó đưa ra các khuyến nghị và chiến lược, biện pháp phát triển thị trường khu vực châu Âu cho giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị Bộ Công Thương cần tiếp tục đổi mới hoạt động thương vụ.
Nâng cao vai trò, trách nhiệm, xây dựng hệ thống thương vụ năng động, kiến tạo, phục vụ doanh nghiệp.
Năm 2019 cần tập trung.
Mọi nguồn lực hoàn thành các chỉ tiêu, nhiệm vụ được giao, đồng thời tập trung vào các công tác phát triển thị trường.
hỗ trợ doanh nghiệp và chủ động ứng phó với các biện pháp phòng vệ thương mại, chống bán phá giá, chống trợ cấp.
Đội ngũ tham tán thương mại luôn phải có sự gắn kết chặt chẽ với các hiệp hội ngành hàng.
các doanh nghiệp lớn ở trong nước để khai thác hiệu quả hơn các FTA mà Việt Nam đã và sẽ ký trong thời gian tới.